Huy động tiền cho vay với lãi suất cao, hàng chục hộ dân trên địa bàn huyện Cư Mờ Nga, tỉnh Đắk Lắk đang đứng trước nguy cơ mất trắng hàng chục tỷ đồng khi các đối tượng đứng tên vay đã trốn khỏi địa phương.

Không những vậy, gia đình anh Sơn còn tự vay mượn anh em, họ hàng cùng nhiều người dân trong xã với số tiền hơn 4 tỷ đồng để cho đối tượng Vân vay lại nhằm hưởng lãi suất chênh lệch 1.000 đồng một ngày một triệu.
Mà đến ngày hôm nay là mẹ con bảo là lừa coi như gia đình tôi là tới 6 tỷ 470 triệu. Nhưng mà giờ thì nói chung nhà tôi thì cũng màn trời chiếu đất.
Có cắm sổ cho vay ngân hàng thì bà Vân cũng có vay, vay xong mượn tiền luôn. Hiện giờ tôi nợ ngân hàng là 2 tỷ.
Còn giờ thì.
Ở ngoài là hơn 4 tỷ, nhưng mà giờ cũng mong các cấp chính quyền thì giúp đỡ cho dân. Cái nhà tôi hiện giờ là cũng rơi vô cái hoàn cảnh không còn nhà ở nữa.
Bằng thủ đoạn vay tiền để đáo hạn ngân hàng với lãi suất từ 4 đến 5 ngàn đồng một ngày 1 triệu, hàng chục hộ dân đã huy động hơn 60 tỷ đồng giao cho đối tượng Trần Thị Vân.
Vào cuối tháng 3 năm 2018, khi phát hiện đối tượng Trần Thị Vân cùng gia đình đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Các gia đình cho đối tượng Vân vay tiền mới có đơn trình báo chính quyền địa phương và lực lượng chức năng.
Theo thống kê sơ bộ của cơ quan điều tra, tính đến thời điểm hiện tại, tổng số tiền mà đối tượng Trần Thị Vân vay của người dân trên địa bàn huyện Cư Mờ Ga đã lên tới con số 62 tỷ đồng.
Kể từ ngày 27 tháng 3 nay, thì Công an huyện Cư M'gar đã tiếp nhận 11 cái đơn của 11 cái hộ dân.
Thuộc địa bàn xã Cư Xuê, xã Ea Nang về việc tố cáo hai đối tượng, một là Trần Thị Vân, hai là Hà Thị Bích Vân đã vay mượn số tiền của 11 hộ dân này với số tiền khoảng 62 tỷ đồng.
Chính quyền cũng đã nhiều lần khuyến cáo với người dân về cái tình hình này trên địa bàn của huyện Chư Mơ Ga.
Không chỉ đây là lần đầu cái sự việc cho vay với lãi suất cao và một số đối tượng ôm tiền bỏ trốn.
Thì trong những năm vừa qua thì cũng đã xảy ra 3-4 lần, chứ không phải là lần đầu tiên.
Và đây là lần đầu tiên có số tiền lớn nhất trên địa bàn huyện.
Khuyến cáo bà con trong thời gian tới thì thứ nhất là cũng đặt vấn đề thêm là bà con cũng nên có cái nhìn nhận cái việc người ta huy động vốn.
Vào cái mục đích gì, với cái lãi suất như thế nào hợp lý nhất.
Chứ còn huy động với một cái lãi suất rất là cao như thế thì không có cái doanh nghiệp nào.
Hay không có cá nhân nào mà có cái kinh doanh để có một cái lợi nhuận cao mà trả với cái lãi suất như thế.
Thủ đoạn vay vốn đáo hạn ngân hàng cho hưởng lãi suất cao không còn mới ở Đắk Lắk.
Nhưng các đối tượng đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân cùng miếng mồi lãi suất cao.
Để giăng bẫy người dân tại các khu vực.
Vùng sâu vùng xa của tỉnh Đắk Lắk, mặc dù chính quyền địa phương thường xuyên tuyên truyền.
Về các thủ đoạn lừa đảo trên địa bàn tỉnh, nhưng hơn ai hết, người dân cần tỉnh táo.
Cảnh giác với những món lời quá dễ dàng để không lâm vào cảnh tiền mất tật mang.